Lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk và huyện Krông Anna đang khẩn trương khám nghiệm hiện trường, mở rộng điều tra sau khi phát hiện một vụ phá rừng mới xảy ra tại khu bảo tồn thiên nhiên Nam Ca trên địa bàn xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Đây là những hình ảnh một vụ phá rừng mới xảy ra tại khu bảo tồn thiên nhiên Nam Ca trên địa bàn xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Nhiều cây gỗ lớn bị cưa đổ, nhiều gốc cây vẫn còn tươi. Các đối tượng phá rừng đã xẻ gỗ thành từng phách vuông vắn, lắp đặt hệ thống tời để kéo gỗ vượt qua các con dốc và vận chuyển ra khỏi rừng.
Số lượng cây rừng bị đốn hạ nằm rải rác trên địa bàn của khu bảo tồn thiên nhiên Nam Ca. Hiện trường vẫn còn nhiều tấm gỗ lớn mà lâm tặc chưa kịp chuyển đi.
Hiện các lực lượng chức năng đang đo đếm xác định chủng loại gỗ và mở rộng điều tra vụ việc.
Đáng nói là việc phá rừng tại khu vực này đã thường xuyên xảy ra trong các năm gần đây.